Kính chào quý vị đang theo dõi chuyên mục Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, y tế cơ sở có chức năng và ý nghĩa rất lớn trong việc chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân. Tuy nhiên, trong những năm qua, mạng lưới các trạm y tế dưới tuyến tỉnh là huyện, phường, xã chưa thực sự phát huy hiệu quả của mình. Để y tế dự phòng là then.
Tuyến dưới, đặc biệt là miền núi, vùng sâu, vùng xa thiếu cán bộ y tế, giảm tình trạng quá tải cho các bệnh viện tuyến trên, đặc biệt là các bệnh viện tuyến trung ương, chuyển giao công nghệ và đào tạo cán bộ tại chỗ nhằm nâng cao tay nghề cho các cán bộ y tế tuyến dưới. Kết quả đạt được là như vậy. Tuy nhiên, tại một số bệnh viện địa phương của tỉnh Nghệ An, đề án 1816 chưa phát huy được hiệu quả như kỳ vọng. Bệnh viện Đa khoa khu vực Tây Nam tỉnh Nghệ An là bệnh viện hạng 2 tuyến tỉnh, trực thuộc Sở Y tế Nghệ An, chịu sự quản lý chỉ đạo trực tiếp về tổ chức và hoạt động của Sở Y tế. Bệnh viện Đa khoa khu vực Tây Nam Nghệ An có nhiệm vụ khám bệnh, chữa bệnh cho nhân dân huyện Con Cuông, khu vực Tây Nam và nhân dân cùng tuyến khám chữa bệnh trong và ngoài tỉnh. Thực hiện chỉ đạo tuyến dưới, trạm y tế phường, xã khu vực Tây Nam Nghệ An về công tác phòng chống dịch bệnh. Thời gian qua, bệnh viện đã tập trung xây dựng, phát triển mạnh về cơ sở vật chất, trang thiết bị, đào tạo nguồn nhân lực, triển khai được nhiều kỹ thuật mới, từng bước cải thiện và nâng cao chất lượng khám chữa bệnh. Số lượng người bệnh đến khám trung bình 220 người một ngày. Điều trị nội trú luôn ổn định ở mức trên 250 bệnh nhân.
Với số lượng bệnh nhân lớn như vậy, nhưng bệnh viện chỉ có hơn 34 y bác sĩ làm việc tại các phòng, các khoa. Nhu cầu tiếp nhận bác sĩ tăng cường từ tuyến trên về cơ sở là rất lớn để giải quyết vấn đề thiếu nhân lực.
Tuy nhiên, khi thực hiện đề án 1816, bệnh viện đã tiếp nhận một số bác sĩ về làm việc nhưng hiệu quả không như mong đợi.
Trước đây chúng tôi cũng có nhận các bác sĩ ở tuyến tỉnh, tức là cùng bệnh viện lớn hơn ấy, đến hỗ trợ một số chuyên ngành chúng tôi yêu cầu.
Nhưng mà khi đến ý, là cái đáp ứng để chúng tôi lớn mạnh lên thì là cũng chưa, nó còn hạn chế, chưa phải là ấy.
Bởi vì là các anh đến thì thời gian là cũng không được nhiều.
Hai là mang kỹ thuật để mở mang.
Mà chủ yếu là các bác sĩ đang còn trẻ.
5 năm đổ lại đây thì cái việc mà tăng cường từ tuyến tỉnh về cho bệnh viện chúng tôi là rất hạn chế.
Thậm chí có thể nói trên đầu ngón tay là từ trước đến giờ mới được hai bác sĩ thôi, nhưng mà cũng là bác sĩ trẻ.
Điều kiện ở tại địa phương thì kể cả trang thiết bị cũng như là nhiều vấn đề khác không được đầy đủ như ở tuyến tỉnh.
Do đó là các bác sĩ đó về đây làm việc là gặp rất nhiều khó khăn và rất là bỡ ngỡ, không được như các bác sĩ có kinh nghiệm dày dặn.
Do đó cái việc mà hiệu quả từ cái việc tăng cường từ tuyến trên về hầu như là không đáng kể.
Mục đích tiếp nhận bác sĩ tăng cường từ tuyến tỉnh về công tác tại bệnh viện tuyến dưới để hỗ trợ nhân lực.
Và tập huấn nâng cao tay nghề cho cán bộ, bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Tây Nam, Nghệ An chưa thực sự đạt hiệu quả.
Để khắc phục tình trạng này, Đảng ủy, ban giám đốc bệnh viện đã phối kết hợp với các bệnh viện lớn để đưa các bác sĩ đầu ngành về tập huấn ngay tại bệnh viện.

Bệnh viện đã chú trọng cho công tác bồi dưỡng đào tạo chuyên môn cho đội ngũ y bác sĩ hiện có.
Tuy nhiên, chủ trương là vậy nhưng để thực hiện được lại vấp phải những khó khăn.